Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Theo nghị quyết, Cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1 đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh và một nhà ga hành khách cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu hành khách một năm, 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Quốc hội giao Chính phủ xem xét quyết định tổng mức đầu tư của dự án theo quy định của pháp luật về đầu tư công, xây dựng, quản lý sử dụng tài sản công và pháp luật có liên quan, bao gồm chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng và bảo đảm tổng mức đầu tư toàn bộ dự án sân bay Long Thành không vượt tổng mức đầu tư theo nghị quyết số 94 của Quốc hội.
Nghị quyết cũng nêu rõ, chính phủ lựa chọn nhà đầu tư theo quy định của pháp luật, bảo đảm quốc phòng, an ninh và lợi ích của nhà nước, lợi ích của quốc gia, bảo đảm sự quản lý của nhà nước theo quy định của pháp luật về hàng không dân dụng và sử dụng cho mục đích quân sự.
Quốc hội cũng yêu cầu sử dụng vốn của nhà đầu tư, không sử dụng bảo lãnh chính phủ, bảo đảm tiến độ, tính khả thi, hiệu quả và công khai minh bạch về phương án huy động vốn.
Quốc hội đồng ý điều chỉnh diện tích đất cho quốc phòng từ 1.050 hectare thành 570 hectare dành riêng cho quốc phòng và 480 hectare cho xây dựng kết cấu hạ tầng hàng không dùng chung quân sự và dân dụng.
Việc quản lý, sử dụng phần diện tích dùng chung thực hiện theo quy định của pháp luật về đất đai và pháp luật về hàng không dân dụng, ưu tiên cho hoạt động quân sự khi thực hiện nhiệm vụ quốc phòng.
Nghị quyết cũng cho phép bổ sung hai tuyến giao thông kết nối vào dự án, tuyến số 1 nối với quốc lộ 5, tuyến số 2 nối với đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Trước đó, giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo nghị quyết, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết đây là dự án quan trọng quốc gia, được xác định theo hình thức và phương án đầu tư cho từng dự án thành phần.
Tổng mức đầu tư khi hoàn thành là trên 16 tỷ đô la, theo đơn giá khai toán năm 2014.
Trong giai đoạn 1, tổng mức đầu tư là 111.689 tỷ đồng, tương đương với khoảng 4.779 tỷ đô la. Thời gian thực hiện giai đoạn 1 từ năm 2020 đến năm 2025.